Toàn quốc ông Phan Văn Anh Vũ. Thủ tướng Tây Ban Nha mong muốn một kỷ nguyên mới tại Catalonia.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua lệnh trừng phạt mới với Triều Tiên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Trong năm 2017, tổ tư vấn đã chủ động nghiên cứu, đề xuất chính sách, giải pháp cho Thủ tướng Chính phủ.
Bám sát các nghị quyết chỉ đạo điều hành của chính phủ và theo sát diễn biến kinh tế trong và ngoài nước.
Định kỳ hàng tháng báo cáo Thủ tướng Chính phủ về những nhận định về tình hình kinh tế.
Đề xuất giải pháp và phản biện chính sách để Thủ tướng Chính phủ tham khảo chỉ đạo điều hành tại các cuộc họp chính phủ.
Tổ tư vấn đã làm việc trực tiếp với các bộ ngành để trao đổi thông tin, chia sẻ quan điểm chính sách.
Thực hiện khảo sát, làm việc với một số địa phương để nắm bắt được tình hình thực tế.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, tìm hiểu môi trường kinh doanh tại địa phương.
Tuy nhiên, số lượng tần suất khuyến nghị đề xuất của tổ còn khiêm tốn.
Hàm ý chính sách và tính khả thi của một số đề xuất chưa cao do thiếu tính cụ thể và thực tiễn.
Nguyên nhân là do chưa có một khuôn mẫu về mô hình, phương thức hoạt động và những sản phẩm tư vấn cho Thủ tướng Chính phủ.
Mối quan hệ và quy trình phối hợp với Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành cũng chưa được làm rõ.
Do vậy không tránh khỏi những khó khăn trong tiếp cận thông tin, dữ liệu.
Để nâng cao chất lượng trong năm 2018, tổ tư vấn sẽ hoàn thiện đổi mới phương thức hoạt động.
Theo hướng hài hòa, chặt chẽ giữa điều phối chung và tính chủ động, trách nhiệm của từng cá nhân.
Tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin trong nội bộ theo hướng họp trực tuyến.
Chủ động xây dựng chương trình, kết hợp nghiên cứu tổng hợp và chuyên sâu.
Tại phiên họp, tổ tư vấn đã kiến nghị Thủ tướng sớm ban hành quy chế hoạt động.
Của Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ.
Quy chế này sẽ là căn cứ để tổ hình thành bộ phận thường trực.
Nâng cao chất lượng công tác điều phối hoạt động của tổ.
Phối hợp với Văn phòng Chính phủ xây dựng chế độ tài chính.
Xây dựng quy trình phối hợp giữa tổ với Văn phòng Chính phủ và với các bộ ngành địa phương.
Để nắm bắt được thông tin kịp thời, để có ý kiến tư vấn cho Thủ tướng trong điều hành kinh tế vĩ mô.
Thưa quý vị và các bạn, trong 2 ngày 22 và 23 tháng 12 tại Đà Nẵng, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với chính quyền thành phố Yokohama, Nhật Bản tổ chức Diễn đàn Phát triển Đô thị Đà Nẵng lần thứ 7 trong khuôn khổ chương trình hợp tác kỹ thuật về phát triển bền vững giữa hai thành phố. Từ năm 2013 đến nay, thành phố Yokohama đã tích cực tạo điều kiện hỗ trợ Đà Nẵng.
Trong quá trình chuẩn bị quy hoạch, định hướng phát triển và thực hiện nhiều dự án chiến lược.
Cụ thể như đã đề xuất với JICA và chính phủ Nhật Bản tài trợ cho Đà Nẵng các dự án ý nghĩa.
Như nghiên cứu phát triển dự án đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu.
Hỗ trợ thực hiện dự án quản lý chất thải rắn nhằm thúc đẩy việc phân loại và tái chế rác thải.
Tại Đà Nẵng và hỗ trợ mua sắm máy bơm hiệu suất cao cho công ty cấp nước Đà Nẵng.
Bằng nguồn vốn cơ chế tín chỉ chung JCM.
Diễn đàn lần này tiếp tục là cơ sở để xây dựng nền móng vững chắc cho sự phát triển quan hệ hợp tác.
Giữa hai thành phố từ giai đoạn lập kế hoạch, triển khai cho đến cụ thể hóa hành động.
Hai thành phố hiện đang phối hợp triển khai thực hiện thí điểm chương trình phân loại rác thải tại nguồn.
Và đang kêu gọi phía Nhật Bản đầu tư 9 dự án phát triển cơ sở hạ tầng trọng điểm của thành phố.
Hôm qua, thành phố Thái Nguyên đã chính thức khai trương cổng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Đây là dự án có ý nghĩa quan trọng, thể hiện rõ sự nỗ lực của tỉnh Thái Nguyên.
Trong công tác cải cách hiện đại hóa thủ tục hành chính tới người dân.
Theo đó, cổng dịch vụ công trực tuyến thành phố Thái Nguyên sẽ công khai danh mục.
Quy trình thủ tục trực tuyến cho 158 thủ tục hành chính ở mức độ 3, mức độ 4.
Trong nhiều lĩnh vực theo quy định của chính phủ.
Hệ thống này sẽ tạo điều kiện tốt nhất cho người dân, doanh nghiệp thực hiện các thủ tục hành chính.
Với nhiều tính năng sử dụng một tài khoản duy nhất để truy cập, khai báo.
Theo dõi, quản lý hồ sơ của cá nhân đơn vị mình.
Hệ thống sẽ giúp giảm số lượng chứng từ, số liệu khai báo.
Tiết kiệm thời gian mà vẫn đảm bảo hiệu quả.
Bên cạnh đó, việc vận hành cổng dịch vụ công trực tuyến cũng sẽ giúp các cấp các ngành.
Của thành phố Thái Nguyên quản lý thống nhất hồ sơ, giải quyết thủ tục hành chính tập trung.
Công khai minh bạch thông tin kết quả và đảm bảo kết nối đến cổng dịch vụ công quốc gia.
Năm 2018 được thành phố Thái Nguyên xác định là năm cải cách hành chính và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong đó cung cấp dịch vụ công trực tuyến là nội dung được chú trọng.
Theo kế hoạch trong thời gian tới, thành phố Thái Nguyên sẽ tiếp tục rà soát và triển khai.
Nhiều thủ tục hành chính hơn nữa. Đồng thời, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành.
Nhằm không ngừng nâng cao hiệu lực, hiệu quả bộ máy quản lý nhà nước, nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, Bảo tàng Phòng không Không quân đã tổ chức.
Triển lãm chuyên đề giới thiệu về các tư liệu hiện vật lần đầu tiên được công bố của các phi công.
Đánh thắng B-52 bảo vệ bầu trời thủ đô Hà Nội trong 12 ngày đêm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hôm nay, các em học sinh trường tiểu học Đại Yên, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội được nhà trường tổ chức.
Buổi ngoại khóa tới thăm Bảo tàng Phòng không Không quân nhân dịp kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội.
Điện Biên Phủ trên không. Được tận mắt xem các tư liệu, hiện vật tại triển lãm đã giúp các em hiểu.
Sâu sắc hơn về tinh thần dũng cảm cũng như những giá trị lịch sử của lực lượng phòng không không quân.
Nói riêng, quân đội ta nói chung trong việc đánh thắng B-52, bảo vệ bầu trời thủ đô Hà Nội.
Đến thăm bảo tàng phòng không không quân này thì các cháu sẽ giúp các cháu này về biết thêm được chiến công này, biết được ý nghĩa của ngày kỷ niệm này và biết được cái niềm tự hào của dân tộc và cần phải noi gương các chú học tập và bảo vệ Tổ quốc. Tại triển lãm có hơn 300 tư liệu, hiện vật được giới thiệu tới du khách. Trong đó đáng chú ý nhất là.
Lá thư của phi công Vũ Xuân Thiều lần đầu tiên được công bố trước khi ông hy sinh gửi về cho gia đình.
Phi công Vũ Xuân Thiều đã dùng máy bay MiG-21 lao thẳng vào máy bay B-52 trong trận chiến.
Hai ngày đêm bảo vệ bầu trời Hà Nội. Lá thư này vừa được gia đình tặng lại cho Bảo tàng Phòng không Không quân.
Còn đây là phần còn lại của máy bay MiG-21 đã bắn rơi máy bay B-52 năm.
Và một bộ quần áo của Phạm Tuân đã mặc khi đối mặt với B-52.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Quân chủng Phòng không quân tổ chức triển lãm Đánh thắng B-52 nhằm tuyên truyền đến cán bộ.
Chiến sĩ và khách tham quan về giá trị to lớn và ý nghĩa lịch sử sâu sắc của chiến thắng Hà Nội Điện.
Biên thủ trên không, chiến thắng của ý chí và trí tuệ Việt Nam. Chiến thắng đó là niềm tự hào.
Của các thế hệ cán.
Chiến sĩ quân chủng phòng không không quân chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không tháng 12 năm 1972, buộc Mỹ phải ký hiệp định.
Paris chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam, rút hết quân Mỹ về nước, đẩy nhanh.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta đến thắng lợi hoàn toàn.
Triển lãm chuyên đề giới thiệu về các tư liệu, hiện vật lần đầu tiên được công bố của các phi công.
Đánh thắng B-52, bảo vệ bầu trời thủ đô Hà Nội trong 12 ngày đêm, mở cửa đến tháng 1 năm 2000.
Đây là dịp để tôn vinh và tri ân những đóng góp to lớn của quân dân cả nước, đặc biệt là bộ đội phòng không, không quân.
Theo đó, sau khi nhận được thông tin của Ủy ban Nhân dân xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc cần hỗ trợ cấp cứu một ngư dân là anh Lê Văn Nam, 43 tuổi.
Cư trú tại ấp Ngự, xã Thổ Châu. Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều động tàu CBS 9003 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển khẩn trương cơ động vào đảo Thổ Châu.
Tiếp nhận bệnh nhân để đưa về Phú Quốc. Đến 3 giờ 30 phút ngày 22 tháng 12, bệnh nhân được tàu CBS 9003 đưa về cảng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 và đã được xe cứu thương của đơn vị.
Nhanh chóng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa huyện Phú Quốc để cấp cứu và điều trị. Được biết, anh Nam bị chấn thương sọ não và đã được đưa vào theo dõi.
Điều trị tại bệnh xá của xã Thổ Châu vào chiều ngày 21 tháng 12. Do bệnh tình có chiều hướng xấu, nếu không chuyển kịp thời lên tuyến trên sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
trước đó liên tiếp trong các ngày mười tám tháng mười hai và hai mươi một tháng mười hai các tàu cảnh sát biển của bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển bốn đã cứu nạn thành công nhiều tàu hàng bị hỏng hóc trên vùng biển này
Và truy nã toàn quốc ông Phan Văn Anh Vũ.
Đây là cơn bão thứ 16 trong năm nay và xuất hiện rất muộn trên Biển Đông, cho thấy những hiện tượng thời tiết cực đoan ngày càng gia tăng.
Vào hồi 7 giờ ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc, 120,4 độ Kinh Đông, cách đảo Palawan của Philippines khoảng 320 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13. Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên giờ và có khả năng mạnh thêm.
Như vậy vào khoảng đêm nay, ngày 23 tháng 12, bão Tembin sẽ vượt qua phía nam đảo Palawan, Philippines và đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 380 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 6,0 đến 11,0 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113,5 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9 độ Vĩ Bắc, 109,9 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau khoảng 300 đến 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 230 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13, có bán kính khoảng 130 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 6,0 đến 12,0 độ Vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên giờ.
Nhằm kịp thời ứng phó với cơn bão Tembin, chiều ngày 22 tháng 12, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra lệnh không cho tàu bè ra biển, đồng thời triển khai công tác ứng phó với cơn bão số 16.
Theo đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan này đã triển khai họp khẩn với các ngành chức năng cùng các địa phương triển khai công tác ứng phó với bão số 16 hay còn gọi là bão Tembin.
Để ứng phó với bão Tembin, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chỉ đạo các ngành chức năng địa phương triển khai một số nhiệm vụ, cụ thể đối với khu vực trên biển và ven biển.
Theo dõi chặt chẽ, thường xuyên cập nhật thông tin của bão Tembin, thông báo cho chủ tàu phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển biết diễn biến của bão Tembin.
Tính đến 13 giờ ngày 22 tháng 12, tổng số tàu thuyền trong tỉnh đã vào bờ là hơn 4.100 tàu với hơn 19.300 ngư dân. Số tàu thuyền neo đậu tại bến là 3.696 tàu với 15.960 ngư dân. Số tàu thuyền neo đậu tại tỉnh khác là 405 tàu với 3.387 ngư dân. Số tàu thuyền hoạt động trên biển là 1.626 tàu với 8.746 ngư dân. Tất cả đang.
Hoạt động ngoài vùng nguy hiểm và đều giữ được liên lạc với tất cả các tàu. Lãnh đạo tỉnh cũng chỉ đạo cho các ngành chức năng kiểm tra rà soát các phương án ứng phó, bố trí lực lượng trực canh tại chỗ, tại các hồ chứa sung yếu, chủ động nắm bắt và xử lý thông tin kịp thời.
Để bảo đảm an toàn công trình và hạ du khi hồ xả lũ hoặc có sự cố công trình, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau bão, ngành du lịch phải bảo đảm an toàn về người cho các du khách đang lưu trú trước, trong và sau bão.
68 về giảm tổn thất hải sản sau khi khai thác được ban hành từ năm 2013, nhưng đến nay chưa có ngư dân nào ở Quảng Ngãi được thụ hưởng chính sách này.
Theo quyết định 68 để mua các loại thiết bị dò cá, thông tin liên lạc.
Hầm cấp đông, hầm bảo quản sản phẩm gắn thiết bị lạnh, làm nước đá, máy lọc nước biển thành nước ngọt sử dụng trên tàu cá, tàu dịch vụ hậu cần phục vụ đánh bắt xa bờ, ngư dân có thể được vay 100% giá trị hàng hóa.
Nhà nước sẽ hỗ trợ 100% lãi suất vốn vay trong 2 năm đầu sau khi ngư dân vay vốn và 50% trong năm thứ ba. Thời hạn cho vay do ngân hàng thương mại và ngư dân quyết định.
Sau hơn 3 năm triển khai, trên địa bàn Quảng Ngãi vẫn chưa có ngư dân nào tiếp cận chính sách hỗ trợ theo quyết định 68.
Nguyên nhân là hầu hết các ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi chưa tổ chức triển khai chính sách này.
Tỷ lệ tổn thất sau khai thác lên tới 20 25%, khiến lợi nhuận của ngư dân sau những chuyển biến khá lớn.
Nguyên nhân chủ yếu là hầm bảo quản trên tàu khai thác hải sản của ngư dân không đạt yêu cầu.
Sau bão số 12 đến nay, tại các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên vẫn còn hàng trăm hộ phải dùng điện tạm bợ.
Để bảo đảm an toàn, Công ty Điện lực tỉnh Phú Yên đã chủ động sửa chữa lắp đặt miễn phí nhiều thiết bị mới cho các hộ dân, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thôn Mỹ Hòa, xã Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên có hơn 1.000 hộ gia đình sử dụng điện.
Đến thời điểm này, hầu hết các tuyến đường điện đã được sửa chữa, bảo đảm cung cấp điện đến từng gia đình tại Công Tơ.
Tuy nhiên vẫn còn 22 hộ gia đình già cả neo đơn, hộ nghèo do thiếu kinh phí sửa chữa nên hệ thống điện trong nhà phải dùng tạm thời.
Trước khó khăn này, Điện lực huyện Đông Hòa thuộc công ty điện lực Phú Yên đã điều động hàng chục kỹ sư, công nhân kỹ thuật đến tận nhà dân để kiểm tra hệ thống và đã thay mới một số thiết bị cần thiết đáp ứng nhu cầu sinh hoạt.
Ngoài ra, ngành điện Phú Yên còn phối hợp với đoàn thanh niên, hội nông dân sửa chữa thay mới hệ thống điện trên các tuyến đường tại các huyện Phú Hòa, Sơn Hòa và Sông Hinh.
Hoạt động này đã nhận được sự ủng hộ từ chính quyền địa phương và nhân dân. Hưởng ứng cái chương trình thắp sáng đường quê thì điện lực đã hỗ trợ cho địa phương cũng như một số tuyến đường đó như thắp sáng cùng với cái hội nông dân của xã, thắp sáng đường quê, góp phần cái bảo vệ cái an ninh trật tự trên địa bàn của xã cũng như là làm cho đẹp cảnh quan của môi trường của xã. Công ty điện lực Phú Yên cũng triển khai một số hoạt động để giúp đỡ cho bà con hộ nghèo, hộ chính sách, như là sẽ triển khai sửa chữa cái đường dây sau công tơ, thay bảng điện, lắp bóng đèn compact cho 200 hộ nghèo chính sách và lắp mới công tơ thì cũng chủ yếu là.
Không chỉ là vật chất hay ngày công lao động, hoạt động trên còn là trách nhiệm của ngành điện tỉnh Phú Yên.
Cùng chung tay với chính quyền địa phương ổn định đời sống người dân sau thiên tai.
góp phần bảo đảm giúp đỡ giúp đỡ giúp đỡ giúp đỡ giúp đỡ
Cải thiện đời sống cho người nghèo.
Ngày 22 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng tiến hành công bố quyết định khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Anh Vũ.
Còn gọi là Vũ Nhôm, về hành vi cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước, vi phạm Điều 263 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó tối ngày 21 tháng 12 tại nhà riêng của ông Phan Văn Anh Vũ, Bộ Công an đã phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng tiến hành khám xét trong nhiều giờ và thu thập được nhiều tài liệu quan trọng.
Sáng ngày 22 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra đã quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt ông Phan Văn Anh Vũ về tội cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước theo điều 263 Bộ luật hình sự.
Cả hai thời điểm trên, ông Vũ đều vắng mặt tại nhà và công ty. Cơ quan an ninh điều tra đã công bố quyết định truy nã ông Vũ toàn quốc.
Công an Đà Nẵng đã triển khai quyết định truy nã ông Phan Văn Anh Vũ đến công an các quận, huyện, xã phường và người dân trên địa bàn thành phố.
Ông Vũ sinh năm 1975, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79, Chủ tịch Hội đồng thành viên The Sunrise Bay Đà Nẵng, đồng thời sở hữu cổ phần trong nhiều dự án khác đang bị chính phủ yêu cầu thanh tra tại Đà Nẵng.
Tuy nhiên, do bất cẩn và thiếu hiểu biết về tác hại của việc sưởi ấm bằng than củi trong nhà kín nên đã nhiều trường hợp bị ngạt khí CO dẫn đến những hậu quả thương tâm.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, các bác sĩ của Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai nhận thấy có các dấu hiệu tổn thương thần kinh rõ.
Xác định bệnh nhân bị ngộ độc.
Khí co do đốt than hoa sửa ấm để ngủ trong phòng kín.
Tới thế này thì chúng ta chưa thể nói được cái gì, bởi vì ngộ độc khí CO, những trường hợp đây là những trường hợp nặng và đã có hôn mê, bất tỉnh ngay từ đầu phát hiện ra.
Thì là cái tiên lượng là có nhiều bệnh nhân sẽ có tổn thương não có thể là lâu dài.
Tuy nhiên mức độ ít nhiều mình không thể nói trước.
Các bác sĩ cũng cảnh báo ngộ độc khí co do đốt than củi trong phòng kín.
Có thể để lại những hậu quả hết sức nặng nề. Nguy hiểm nhất là tử vong rất nhanh sau khi hít phải khí và không phát hiện ra.
Có khí độc, không có việc không gì để phát hiện được và hôn mê rất nhanh và rất dễ bị tổn thương não rồi tử vong rất nhanh. Phần lớn các bệnh nhân tử vong tại chỗ rồi phát hiện muộn, có một số đến viện trong tình trạng muộn, tổn thương não rất nhiều. Thế còn biến chứng lâu dài thì là có thể ảnh hưởng đến hôn mê kéo dài do tổn thương não, hoặc là rối loạn về mặt trí nhớ, mất trí, hoặc là rối loạn về về tri giác không tỉnh, hoặc là có biểu hiện về tâm thần kinh khác.
Ngộ độc khí co có tỷ lệ tử vong rất cao.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo đối với những nhà có ống khói, nhà có nhiều khe hở thì có thể đốt các loại nhiên liệu trong nhà nhưng cũng rất hạn chế.
Còn đối với các nhà cửa kính kín, không có khe hở thì tuyệt đối không được đốt.
Than, củi và bất kỳ nhiên liệu nào trong nhà.
Trong trường hợp có người bị ngộ độc khí co, cần nhanh chóng mở các cửa, khẩn trương đưa nạn nhân ra khỏi khu vực nhiễm độc và đưa đến cấp cứu ở cơ sở y tế gần nhất để được xử lý và điều trị kịp thời.
Lễ hội mùa đông Sapa 2017 được tỉnh Lào Cai tổ chức từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 12, vừa là những ngày cuối tuần, cũng vừa là dịp Giáng sinh.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa du lịch mùa đông nổi tiếng nhất cả nước.
Và dần định hình nên thương hiệu lễ hội mùa đông của Sapa.
Lễ hội mùa đông Sapa 2017 sẽ mang đến cho du khách nhiều trải nghiệm mới mẻ qua các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ truyền thống của dân tộc, thưởng thức những món ăn đặc sản địa phương.
Và năm nay, du khách có thể tham dự vào lễ hội nhảy lửa của đồng bào Dao Đỏ.
Lễ hội cũng sẽ tái hiện khung cảnh tuyết rơi trên diện tích gần 10.000 m hai với nhiều khung cảnh ấn tượng, điểm check-in đặc sắc, không gian vui chơi hấp dẫn với tuyết theo các chủ đề.
Như đêm Giáng sinh, vườn tuyết, biệt thự tuyết, nhà tuyết Hơ Mông, nhà sàn tuyết, hoa tuyết, mưa tuyết, con đường tuyết, nhiều mô hình cảnh tuyết tiêu biểu.
Và công tác chuẩn bị thì đến giờ phút này, ban tổ chức cũng đã các công tác về chuẩn bị cho lễ khai mạc và các hoạt động phụ trợ thì đã được chuẩn bị rất là chu đáo.
Công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong dịp khi du khách đến đông đối với Sapa.
Từ khu vực vui chơi sẽ có những lễ hội và không gian trưng bày đặc trưng.
Như những cây thông Noel hình chóp tam giác làm từ các đặc sản vùng Tây Bắc biểu trưng cho đỉnh cao 3.143 m rực rỡ màu sắc của Phan Xipang.
Hay cây thông cao 6 mét được kết bằng hơn 5 bắp ngô vàng óng.
Đặc biệt là về phần trang trí thì chúng tôi đã kiến tạo ra một không gian trang trí mang đậm cái không khí mùa đông châu Âu.
Đây là năm thứ hai tỉnh Lào Cai tổ chức lễ hội mùa.
Năm ngoái, lễ hội độc đáo này đã thu hút hơn 2 vạn lượt khách du lịch đến tham quan, khám phá và trải nghiệm.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Tây Ban Nha mong muốn một kỷ nguyên mới tại Catalonia.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua lệnh trừng phạt mới với Triều Tiên.
Là tác nhân khiến ngọn lửa bùng phát dữ dội hơn trong vụ hỏa hoạn kinh hoàng ngày 21 tháng 12, khiến 29 người thiệt mạng.
Theo các chuyên gia thuộc Đại học Gongju, Hàn Quốc, tòa nhà trung tâm thể hình được xây dựng bằng những vật liệu có lớp phủ là các tấm bọt xi măng.
Vốn được sử dụng để cách nhiệt nhưng lại rất dễ khiến lửa lan rộng.
Bên ngoài tòa nhà làm bằng các vật liệu hoàn thiện rẻ tiền và.
Rất dễ bắt lửa. Các chuyên gia cho biết những tòa nhà có cấu trúc như trung tâm thể hình này đặc biệt rất dễ bị lửa nuốt trọn trong những vụ hỏa hoạn bắt nguồn từ tầng trệt.
Bởi trong những trường hợp này, các cầu thang đóng vai trò như những ống khói, làm ngọn lửa lan nhanh chóng lên các tầng trên.
Trong vụ cháy, ngọn lửa và khói đen đã bao trùm toàn bộ tòa nhà chỉ trong vòng 7 phút.
Các chuyên gia cũng cho rằng thiết kế thiếu lối thoát hiểm, không có nhiều cửa sổ và phức tạp của tòa nhà chính là một chiếc bẫy lửa.
Ngày 22 tháng 12, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy cho biết ông trông đợi một kỷ nguyên mới dựa trên đối thoại sẽ bắt đầu tại vùng tự trị Catalonia sau cuộc bầu cử địa phương ngày 21 tháng 12 vừa qua.
Thủ tướng Rajoy một lần nữa khẳng định lập trường nhất quán của chính phủ Tây Ban Nha phản đối mọi hành động đi ngược hiến pháp liên quan việc chính quyền Catalonia trước đây đơn phương tuyên bố độc lập.
Ông nhấn mạnh kết quả cuộc bầu cử vừa qua thể hiện những quan điểm khác biệt nhau.
Tại Catalonia, buộc chính quyền mới ở vùng tự trị này phải tuân thủ luật pháp.
Nhà lãnh đạo Tây Ban Nha cũng khẳng định chính phủ trung ương sẽ làm việc với hội đồng lập pháp mới tại vùng tự trị Catalonia, chừng nào chính quyền khu vực này không vi phạm hiến pháp của Tây Ban Nha.